Tại thành phố Đà Lạt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Lâm Đồng.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và kết quả 2 năm thực hiện quyết định số 1528 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế đặc thù phát triển thành phố Đà Lạt.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những kết quả tỉnh Lâm Đồng đạt được thời gian qua.
Quy mô kinh tế Lâm Đồng hiện chiếm 1,4% quy mô kinh tế cả nước.
Địa phương còn nhiều tiềm năng, đang nhanh chóng hình thành một cực tăng trưởng của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và tương lai gần là cả nước, nông nghiệp công nghệ cao phát triển ấn tượng, quan tâm chỉ đạo phát triển nông nghiệp 4.
quy mô kinh tế của lâm đồng giờ đây đã chiếm một bốn quy mô kinh tế cả nước

Cả nước. Và con số này cho thấy Lâm Đồng không còn là một địa.

Hỗ trợ ngân sách của địa phương, của trung ương.
Tôi đánh giá cao việc Lâm Đồng đã từ sớm định hình chiến lược phát triển nông nghiệp.
Theo chuỗi giá trị, hình thành các mô hình chuỗi nông sản an toàn.
Đặc biệt, Lâm Đồng đã sớm bắt tay xây dựng thương hiệu cho nhiều loại nông sản địa phương.
Công bố thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Rất là hay.
Thủ tướng lưu ý Lâm Đồng cần quan tâm công tác bảo vệ, phát triển rừng.
Tài nguyên thiên nhiên môi trường, cải thiện tình trạng tắc nghẽn cơ sở hạ tầng.
Mùa du lịch cao điểm cần có cơ chế, thể chế quản lý tài nguyên du lịch.
Quan tâm bảo vệ và phát huy thương hiệu nông sản, hài hòa trong phát triển kinh tế.
Tỉnh Lâm Đồng tiếp tục phát huy thành quả nửa nhiệm kỳ vừa qua là một cái nửa nhiệm kỳ vô cùng thắng lợi.
Đoàn kết thống nhất phát triển trên tất cả các lĩnh vực để sắp tới với tốc độ cao hơn.
Phát triển bền vững hơn để Lâm Đồng là một cực tăng trưởng của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ tướng tin tưởng rằng với tốc độ tăng trưởng kinh tế như hiện nay, trong tương lai không xa.
Lâm Đồng không còn nhận hỗ trợ ngân sách từ trung ương.
Nếu có bước đột phá thì có thể đóng góp cho ngân sách trung ương.